Tiên của thảm họa. Trước mắt họ là con thuyền buôn của hãng Đông Ấn Hà Lan.
Những ngày quang trời, từ ngôi nhà của William Bering có thể vươn tầm mắt tới Krakatoa, ngọn núi nằm trên vành đai lửa Thái Bình Dương.
Nó đã ngủ yên hơn 2.000 năm.
Sớm hôm đó là một ngày nóng nực, bà Bering cảm thấy rất uể oải.
Càng khó chịu hơn khi con vẹt yêu quý của chồng bà đột nhiên cất lên những tiếng kêu thất thanh.
Hình như nó đang sợ hãi.
Điều gì đó.
Cùng thời điểm ấy, bên bờ biển, Irib đang thực hiện nghi lễ cầu đảo truyền thống.
Những người dân trài ở Katimbang tin rằng thần linh sẽ thấu được lời khấn nguyện và che chở cho họ.
Đó là một đêm oi nồng, không khí rất ngột ngạt.
Chứng đau đầu lại hành hạ William Bering.
Như thường lệ, Toman thực hiện công việc của mình.
Hơn ai hết, người gác đèn biển cảm nhận được một thảm họa sắp ập đến.
Một sớm tháng 4 năm 1883, cuộc sống ở Katimbang vẫn bình yên lạ thường.
Nhưng ngọn núi lửa Krakatoa bắt đầu cựa mình.
Cơn thịnh nộ của thần Orang Alijek đã bắt đầu.
Tại Batavia, cơn địa chấn khiến mặt đất rung chuyển.
Những thông số do máy móc ghi lại tại Bavatia khiến giáo sư Van der Stock, cố vấn khoa học của chính quyền Hà Lan, cảm thấy rất kỳ lạ.
Có lẽ nó không đơn thuần là một trận động đất.
Những ngày sau đó, người ta liên tục cảm nhận được những cơn địa chấn với cường độ ngày một mạnh hơn.
mười giờ sáng ngày hai mươi sáu tháng tám năm một nghìn tám trăm tám mươi
Một ngày chủ nhật bình thường.
Tô Man lại đưa vợ con lên ngọn hải đăng để ngắm cảnh.
Con tàu buôn Đông Ấn vẫn xuôi buồm trên hành trình từ Java tới Sumatra.
Và như thường lệ, iJeep lại mang cá ra chợ bán. Không lâu sau đó, hàng.
Nham thạch núi lửa Krakatoa phun trào. Người bản địa gọi nó là Anak Krakatoa, có nghĩa là đứa con của Krakatoa. Một hòn đảo với bán kính gần 2 cây số và cao hơn 200 mét so với mực nước biển.